Sáng nay ngày 20 tháng 3, tiếp tục phiên họp thứ 8.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Tại phiên họp, nhiều đại biểu băn khoăn vì sao sau 16 năm luật quản lý nợ công đi vào thực thi.
Nhưng tỷ lệ nợ công lại tăng nhanh hơn.
Luật quản lý nợ công được thông qua tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 12.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đã xác lập cơ sở pháp lý quan trọng, góp phần nâng cao chất lượng.
Hiệu quả trong huy động, quản lý sử dụng nợ công.
Tuy nhiên, theo bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội.
Những cụm từ như nợ công tăng nhanh, nợ chính phủ vượt trần, áp lực trả nợ lớn.
Xuất hiện ngày càng nhiều trong các kỳ họp Quốc hội gần đây.
Bà Lê Thị Nga cho rằng lẽ ra khi có luật thì phải hạn chế được tình trạng nợ công tăng nhanh.
Lý do vì sao từ khi có luật thì cái gì đã dẫn đến cái thực trạng là nợ.
Nợ công tăng nhanh như thế từ năm 2009 đến giờ.
Thì chúng tôi cũng muốn biết là cái này là do cái tổ chức thực hiện luật.
Hay là do bản thân trong luật chúng ta có vấn đề?
Nếu mà lỗi mà do luật thì là nó có vấn đề ở cái chỗ nào?
Và lần sửa đổi này có giải quyết được cái thực trạng là càng ngày thì nợ công tăng càng nhanh không?
Trong khi đó, nhiều đại biểu đặt câu hỏi cách tính nợ công của nước ta có theo chuẩn mực quốc tế không?
Từ khi có luật thì cái nợ nó tăng lên hơn.
hơn hai lần tức là hơn hai trăm linh hai trăm năm mươi hai trăm ba mươi
Do đó tôi nghĩ là cũng có thể nó tăng như vậy.
Nhưng mà có thể là không phải như vậy.
Tất cả nó liên quan đến định nghĩa và khái niệm của chúng ta.
Với cách tính của chúng ta thì trên thế giới có bao nhiêu nước tính giống chúng ta?
Là những nước nào thuộc các nước đang phát triển, phát triển hay kém phát triển.
Trả lời băn khoăn của các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết.
Một trong những nguyên nhân khiến nợ công tăng nhanh là trong thời gian dài tỷ lệ bội chi ở mức cao.
Chúng ta biết là giai đoạn 2011 15 tăng trưởng kinh tế của chúng ta đặt ra là theo nghị quyết Đại hội Đảng là 7 đến 7.
Sau đó thì suy giảm kinh tế thế giới thì chúng ta điều chỉnh lại bằng nghị quyết Quốc hội là 6,5.
Nhưng thực tế cả nhiệm kỳ chúng ta thực hiện được có 5,9 thôi.
Đấy là nói về tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Trong khi chúng ta vẫn đảm bảo.
Yêu cầu đảm bảo các mục tiêu khác đã đề ra.
Ví dụ như an sinh xã hội.
Là chi tăng lên.
Cái thứ hai là đầu tư hệ thống hạ tầng giao thông đồng bộ theo nghị quyết của Trung ương.
Nghị quyết của Quốc hội.
Do vậy trong thời gian dài chúng ta giữ bội chi rất cao.
Chiều nay, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc tiếp thu.
Chỉnh lý dự án luật quản lý ngoại thương.